Độ từ 20 đến 25 km một giờ. Vào hồi 16 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 400 km về phía đông đông nam. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, từ 118 đến 133 km một giờ, giật cấp 15. Dự báo đến 16 giờ ngày 18 tháng 7, bão trên đất liền khu vực Đông Bắc Bắc Bộ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, tốc độ khoảng 20 km một giờ, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Do tác động của bão, vùng biển phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 8, cấp 9, vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, giật cấp 15, biển động dữ dội.
Theo dự báo, chỉ còn chưa đến một ngày nữa, bão số 1 sẽ chính thức đổ bộ vào khu vực ven biển nước ta.
Từ Quảng Ninh đến Hải Phòng. Vì vậy, tại các địa phương ven biển hai tỉnh này đang chạy đua từng giờ để kịp thời ứng phó với cơn bão, đặc biệt là những địa phương là trung tâm du lịch thu hút đông đảo du khách như Quảng Ninh.
Vâng, cơn bão Talim, cơn bão số 1 sẽ được dự báo là cơn bão có mạnh nhất trong một vài năm trở lại đây.
Và theo dự kiến thì nó sẽ đổ bộ vào khu vực ven biển từ Quảng Ninh cho đến Hải Phòng.
Và chính vì vậy thì những cái khu vực ven biển như Quảng Ninh hay Hải Phòng đang là địa điểm mà các cái lực lượng chức năng đang gấp rút chuẩn bị các cái phương án để ứng phó, ứng trực với cơn bão này.
Và đặc biệt như một số vùng biển như ở Quảng Ninh thì có rất đông tàu thuyền chở các du khách du lịch.
Chính vì vậy mà công tác kêu gọi những cái tàu thuyền này nhanh chóng trở lại vào bờ và đưa du khách lên trên bờ cũng như là vào nơi tránh trú bão an toàn.
Đang là một trong những vụ trọng tâm của lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy.
Chúng tôi thường xuyên liên lạc qua hệ thống GPS để theo dõi vị trí tàu về cũng như là đôn đốc những cái tàu ở vị trí xa thì gọi.
Tiếp cho thuyền trưởng và yêu cầu về đúng nơi quy định, và theo kế hoạch thì đảm bảo là trước 18 giờ là 100% các phương tiện về nơi trú ẩn an toàn.
Lực lượng công an đã đến các khu vực cầu cảng, rà soát toàn bộ số lượng tàu thuyền còn trên biển, đồng thời tuần tra kiểm soát dọc tuyến ven biển để yêu cầu các tàu thuyền này nhanh chóng di chuyển vào bờ.
Những cái nơi này là thường thường là chở khách với số lượng đông, mà đi ra ngoài biển thì với cái số lượng tàu và kể cả số lượng người cũng lớn.
Thì do đó là.
Chúng tôi phối hợp với các lực lượng chức năng là trước hết là kêu gọi các cái tàu nhanh chóng vào bờ để mà đưa khách vào bờ.
Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là các cái tàu phải đưa vào các cái nơi neo đậu đảm bảo đúng theo quy định để mà tránh đi cái thiệt hại thấp nhất mà khi bão đã đi vào tỉnh Quảng Ninh.
Đến thời điểm 18 giờ, toàn bộ tàu du lịch tại các vịnh đảo ven biển Quảng Ninh đã đưa du khách trở về bờ an toàn và neo đậu tại một số điểm tránh trú bão.
Các lực lượng chức năng cũng khuyến cáo hạn chế tối đa số người bám trụ lại trên tàu để giảm tối thiểu nguy cơ thiệt hại về người và tài sản khi cơn bão đổ bộ.
Trong công điện gửi Sở Giao thông Vận tải Quảng Ninh, Lạng Sơn, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên.
Các cơ quan đơn vị trực thuộc Cục Đường bộ Việt Nam đề nghị theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão số 1, chủ động triển khai phương án bảo đảm giao thông và có biện pháp bảo vệ các công trình đường cầu, cống nhà kho, phương tiện máy móc thi công để hạn chế thiệt hại do bão số 1 gây ra.

Để chủ động ứng phó với diễn biến của bão và mưa lũ, Bộ Y tế, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn yêu cầu Sở Y tế các tỉnh, thành phố.
Từ mưa lũ, Bộ Y tế, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn yêu cầu Sở Y tế các tỉnh, thành phố.
Từ Quảng Ninh đến Nghệ An, các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão trên các phương tiện thông tin để có phương án chuẩn bị phòng chống.
Đồng thời tổ chức trực chuyên môn, trực cấp cứu 24 trên 24 giờ, sẵn sàng thu dung cấp cứu cho nạn nhân do mưa bão gây ra, không để gián đoạn công tác cấp cứu điều trị cho người dân.
Các tỉnh ven biển, khu vực miền núi có các phương án bảo vệ các cơ sở y tế tại các vùng có nguy cơ bị ảnh hưởng do bão, sẵn sàng sơ tán cơ sở y tế ở những vùng thấp trũng có nguy cơ bị ngập úng, sạt lở đất.
Ngành y tế các tỉnh trên chỉ đạo các cơ sở y tế thuộc quyền quản lý chuẩn bị lực lượng, phương tiện, cơ động, sẵn sàng ứng cứu cho tuyến dưới khi có yêu cầu, bảo đảm cung ứng đủ thuốc chữa bệnh thiết yếu cho nhân dân, kịp thời bổ sung lượng dự trữ thuốc, hóa chất, vật tư dự trữ, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Hãng hàng không Việt Nam Vietnam Airlines cũng sẽ điều chỉnh kế hoạch khai thác các chuyến bay đến và đi từ Hải Phòng trong ngày 18 tháng 7.
Cụ thể, Vietnam Airlines hủy các chuyến bay giữa thành phố Hồ Chí Minh và Hải Phòng gồm VN1184, VN1185, VN1173, VN1174, giữa Đà Nẵng và Hải Phòng gồm VN1672, VN16.
Ngoài ra, trên cơ sở đánh giá điều kiện thời tiết và sân bay trong những ngày tới, Vietnam Airlines sẽ tăng cường thêm chuyến bay và sử dụng tàu thân rộng để hỗ trợ hành khách khi bị ảnh hưởng.